Chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia cấp Bộ Tư lệnh là một trong những hoạt động nhằm tăng cường hiệu quả công tác bảo vệ biên giới.
Và thắt chặt mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa các địa phương biên giới Việt Nam và Campuchia.
Đây là hoạt động được tổ chức định kỳ hàng năm. Năm nay sự kiện này sẽ diễn ra từ ngày hôm nay 27 đến ngày 28 tháng 8 tại tỉnh An Giang.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị đã được hoàn tất, sẵn sàng cho sự kiện diễn ra.
Năm nay, thị trấn Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang được chọn là địa bàn chủ yếu sẽ diễn ra các hoạt động của chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019.
Ngay từ đầu tháng 7, các hoạt động tuyên truyền ở địa phương cũng được đặc biệt quan tâm.
Trên 2.000 băng rôn, khẩu hiệu, cờ Tổ quốc Việt Nam và Campuchia đã được treo tại các tuyến đường để người dân hiểu rõ ý nghĩa và tầm quan trọng của sự kiện.